các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đồng thời cảm ơn sự hỗ trợ tăng cường lực lượng phương tiện kịp thời hiệu quả của Bộ Công an đối với Hải Dương trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu lực lượng công an tỉnh và lực lượng tăng cường cần chung sức đồng lòng, tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Tinh thần trách nhiệm để nâng cao hiệu quả hoạt động các chốt, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Các chốt cần phải phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với các ngành chức năng để thực hiện tốt việc kiểm soát phòng chống lây lan dịch bệnh.
Đồng thời tạo thuận lợi cho việc lưu thông hàng hóa. Để các lái xe.
Đủ điều kiện được vận chuyển hàng hóa trong bối cảnh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh bắt đầu từ 13 h chiều qua ngày 20 tháng 2.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai cho các lái xe.
Và tính đến cuối giờ chiều ngày 20 tháng 2, CDC Hải Dương đã lấy mẫu xét nghiệm và làm thủ tục cho khoảng 200 lái xe.
Ngay từ đầu giờ chiều, tại dọc đoạn cuối tuyến phố Quang Trung, thành phố Hải Dương, số lượng lái xe về thực hiện xét nghiệm rất đông. Nhiều trường hợp đợi xuyên trưa để được thực hiện xét nghiệm.
Đường dây nóng số điện thoại 039 606 3115, liên tiếp các cuộc gọi sắp lịch và hướng dẫn lái xe thực hiện xét nghiệm. Mong muốn cái sự lấy mẫu này cho tất cả anh em lái xe để tạo điều kiện trong công việc, thứ nhất là chở chuyện hàng hóa và thứ hai là tạo điều kiện cho cuộc sống.
Để đi lại để tạo công ăn việc làm cho tất cả anh em lái xe. Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương đã phối hợp với đoàn thanh niên.
Cán bộ phường Quang Trung cùng lực lượng chức năng.
Tăng cường và lập vành đai hướng dẫn người dân làm thủ tục và lấy mẫu xét nghiệm.
Trung tâm đã bố trí hai bàn lấy mẫu đảm bảo các khâu hướng dẫn thủ tục hành chính, lấy mẫu đảm bảo nhanh gọn.
Thực hiện sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh thì chiều ngày 20 tháng 2 2021, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh Hải Dương lên kế hoạch lấy mẫu cho các đối tượng là lái xe.
Bố trí cán bộ nhân viên đầy đủ các khâu, từ khâu đón tiếp đến các bộ phận xét nghiệm, làm sao mà lấy mẫu và các thủ tục được nhanh nhất.
Kiểm tra thực tế tại điểm lấy mẫu dịch vụ cho các lái xe tại CDC.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Hải Dương yêu cầu CDC tăng cường nhân lực phân luồng khoa học.
Thực hiện nhanh và trả kết quả sớm nhất cho các lái xe trong 24 giờ sau khi được lấy mẫu bệnh phẩm.
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh đã ra thông báo điều chỉnh hoạt động vận tải khách trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể từ 0 giờ ngày 21 tháng 2, tỉnh Quảng Ninh sẽ khôi phục toàn bộ.
Hoạt động vận tải hành khách đường bộ nội tỉnh, đường thủy nội địa, trừ hoạt động vận tải khách trên địa bàn thị xã Đông Triều.
Hiện nay mỗi ngày có hàng nghìn phương tiện vận chuyển hàng hóa ra vào tỉnh Quảng Ninh.
Tất cả các phương tiện đều phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch và không có tình trạng ủn tắc cục bộ trên các chốt kiểm soát ra vào tỉnh.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực xóm Lũng Phi Ác, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Lực lượng công an huyện Trùng Khánh đã phát hiện đối tượng tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra phát hiện Mã Thị Đào sinh năm 1995, trú tại xã Đình Phong, huyện Trùng Khánh.
Đi xe máy chở theo sau hai người gồm Phạm Thị Màu chú tại tỉnh Bình Phước và Nguyễn Thị Diễm My chú tại tỉnh Đồng Tháp.
Qua khai thác, đối tượng Mã Thị Đào khai nhận chở hai trường hợp trên từ thị trấn Trùng Khánh đến xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với số tiền thỏa thuận là 2 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã gia hạn thêm 2 tháng đối với bị can Đinh Hồng Khải, 26 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đề nghị gia hạn đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo điều tra của cơ quan công an, lợi dụng tình hình dịch bệnh, nhu cầu mua bán và sử dụng khẩu trang y tế tăng cao.
Hải đã nảy sinh ý định lừa một số người quen giới thiệu mối cung cấp khẩu trang rẻ mua bán lại để kiếm lời.
Theo đó, Khải đã dùng mạng xã hội Zalo nhắn tin cho một số người quen của Khải ở huyện Trảng Bom và Xuân Lộc, Đồng Nai.
Cùng với một thủ đoạn có người đang làm việc ở Nhật Bản có thể cung cấp khẩu trang chất lượng với giá rẻ hơn rất nhiều ở thị trường Việt Nam.
Tin tưởng nên hai người đã chuyển khoản cho Khải hơn 100 triệu đồng. Sau khi nạn nhân trình báo đến cơ quan công an, Khải đã bị bắt.
Sau khi lấy trộm chiếc điện thoại của nạn nhân, Lâm Hữu Đức sinh năm 1996, trú tại xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã mở khóa đăng nhập vào tài khoản ngân hàng rồi chuyển tiền vào tài khoản game online của mình để chơi game.
Nhưng chỉ sau 2 ngày thực hiện hành vi trộm cắp, Đức đã bị công an bắt giữ cùng tăng vật.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ sáng ngày 1 tháng 11 năm 2020, sau khi chơi game tại tiệm internet.
về đến đoạn đường thuộc tổ mười ấp gành dầu xã khải đồng nai khải đã bị bắt
Dầu, xã Gành Dầu, Phú Quốc thì nhìn thấy phía sau nhà anh Đinh Hoàng Vẹn còn sáng đèn.
Quan sát không thấy có ai nên Đức đã đột nhập vào trong nhà lấy trộm một chiếc điện thoại di động Samsung.
Về đến nhà, Đức đã tìm cách mở máy và đăng nhập vào tài khoản smart banking của anh Vẹn.
Sau đó Đức thực hiện chuyển số tiền là 5.200.000 đồng vào tài khoản game online của mình để chơi game.
Đến sáng ngày 3 tháng 11 năm 2020, Đức bị công an phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Đức từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.
Sau khi làm rõ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Phú Quốc đã chuyển hồ sơ sang viện kiểm sát.
Đề nghị truy tố bị can Lâm Hữu Đức về hành vi trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, trong thời gian qua trên địa bàn huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Tình hình diễn biến của tội phạm cố ý gây thương tích đang có chiều hướng gia tăng.
Hậu quả là một số vụ đã gây ra thương tích nặng hoặc là dẫn đến chết người.
Và trước thực trạng trên thì công an huyện Nhân Trạch đã chủ động phòng ngừa.
Và xử lý nghiêm những vụ việc có dấu hiệu cối gây thương tích.
Mới đây nhất tại một phòng trọ tại xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch.
Sau khi ăn nhậu cùng với mấy người bạn, giữa hai cha con Ngô Hoàng Sang.
Tuổi, quê ở tỉnh Kiên Giang đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc bị bố đấm vào bụng, Sang đã dùng hai tay đẩy làm bố của mình.
Té ngã từ gác xuống nền nhà trọ.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu, nhưng bố của Sang đã tử vong do chấn thương sọ não.
Nhận thấy hành vi phạm tội của mình.
Nên Sang đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm pháp luật của mình. Mới đầu cha con nhậu.

Theo thống kê của Công an huyện Nhân Trạch, từ đầu năm 2020 đến nay, trên địa bàn huyện đã xảy ra 29 vụ cối gây thương tích với hàng chục đối tượng tham gia.
Qua điều tra, công an huyện đã điều tra làm rõ 23 vụ, bắt 38.
Đối tượng để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm cố ý gây thương tích.
Lực lượng chức năng đã tập trung tuần tra kiểm soát tại các khu dân cư.
Lưu ý những địa bàn có nhiều quán ăn đêm, gọi hỏi gian đe những thành phần bất hảo.
Kiểm tra đột xuất phương tiện và thu giữ hung khí công cụ hỗ trợ.
Ngoài ra, cơ quan công an các địa phương cũng chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan.
Xây dựng kế hoạch tổ chức đấu tranh ngăn chặn. Tuyên truyền phòng ngừa là chính, tuyên truyền và tận.
ngoài ra cơ quan công an các địa phương cũng chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch tổ chức đấu tranh
Như vậy, hầu hết các vụ cố ý gây thương tích xảy ra đều do mâu thuẫn cá nhân và các đối tượng đã có rượu bia.
Nên không làm chủ được bản thân.
Do vậy, cùng với sự nỗ lực của ngành chức năng trong điều tra xét xử, công tác phòng ngừa có ý nghĩa quan trọng.
Khi xảy ra mâu thuẫn, các bên liên quan cần kiềm chế, tuyệt đối không dùng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn.
Dẫn đến hậu quả người bị thương, kẻ vướng vào vòng lao lý.